Từ trước Tết Nguyên đán đến nay, giá gỗ rừng trồng tăng, nhiều người dân ở các tỉnh miền Trung tập trung thu hoạch keo để bán.
Giá gỗ tăng là tín hiệu vui cho nông dân, tuy nhiên thu hoạch keo non để bán không cho năng suất cao mà lợi nhuận lại thấp, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đây là 1,2 hectare keo hơn 5 năm tuổi của một hộ dân ở xã An Lĩnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Hiện giá gỗ nguyên liệu giấy ở mức gần 1,3 triệu đồng một tấn, tăng khoảng hơn 100.000 đồng so với trước đây, nên họ quyết định bán.
Sau khi trừ chi phí, rừng keo 1,2 hectare này cho thu nhập hơn 50 triệu đồng. Nếu để thêm 2 năm nữa, có thể tăng thêm ít nhất khoảng 30 triệu.
Thế nhưng do thiếu tiền chi tiêu, gặp thời điểm gỗ keo đang có giá nên người dân quyết định chặt bán.
Khó khăn buộc người ta phải khai thác trước, ví dụ 5 năm người ta khai thác để mà lấy cái tiền đó để xoay sở cuộc sống.
Khoảng một tháng trở lại đây, giá gỗ keo nguyên liệu trên địa bàn các tỉnh miền Trung tăng khá cao và giao động từ 1,2 đến 1,3 triệu đồng một tấn.
Nhiều gia đình đã bán non nguyên đám cho thương lái.
Theo ngành lâm nghiệp tỉnh Phú Yên, thường thì rừng keo đến năm thứ bảy mới đạt chất lượng và năng suất cao.
Nếu mình có tiền mình đỡ cho lớn 9-10 năm mình bán cũng ngon.
Mà do mình không có tiền hả, mình bán sớm có tiền ăn.
Nó cho bà nghĩ đồ này thứ gì nó cũng.
Hạ hết là nông ghế hết à, không có thứ gì lên.
Ước tính thu hoạch keo chưa đến chu kỳ khai thác sẽ giảm lợi nhuận ít nhất trên 20 triệu đồng một hectare.
Tại xã An Lĩnh, huyện Tuy An có khoảng 80 hộ dân bán keo non từ 4 đến 5 năm tuổi.
Cái khó hiện nay là chủ rừng là người quyết định thời gian thu hoạch keo.
Nên dù chính quyền địa phương và ngành lâm nghiệp có tuyên truyền bao nhiêu đi chăng nữa.
Vẫn không hạn chế được tình trạng bán keo non.
Đầu tư rừng trồng kéo dài, trong khi người dân miền núi thường gặp khó khăn.
Nên khi giá gỗ nguyên liệu tăng thì việc bán keo non vẫn thường xuyên diễn ra.